Chỉ vì lợi ích trước mắt mà nhiều ngư dân đã bất chấp quy định sử dụng nhiều phương tiện để đánh bắt theo cách tận diệt thủy hải sản như dùng thuốc nổ, sung điện hay giã cào.
Tại Quảng Trị, tình trạng này có nhiều diễn biến phức tạp, đe dọa nghiêm trọng đến hệ sinh thái biển và ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống của ngư dân.
Để bảo vệ nguồn lợi thủy sản, các ngành chức năng trên địa bàn đang tích cực vào cuộc kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp đánh bắt tận diệt thủy hải sản.
Tháng 4 năm 2018, Công an huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị đã triệt phá thành công chuyên án mua bán, tàng trữ vật liệu nổ, bắt giữ Trần Hải Tuấn, 56 tuổi và thu giữ hơn 176 kg thuốc nổ.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng khai nhận chuyên cung cấp thuốc nổ cho một số ngư dân ở các tỉnh miền Trung sử dụng vào đánh bắt thủy hải sản trái phép.
Trước đó, ngư dân các xã Bãi Ngang của huyện Gio Linh và Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị rất hoang mang khi phát hiện hàng chục kg cá biển chết trôi giạt vào bờ. Quen quen. Theo họ.
Tình trạng cá chết là do các tàu thuyền ngoại tỉnh thường xuyên sử dụng thuốc nổ, mìn tự tạo để đánh cá tại các vùng biển gần bờ.
Từ tháng Giêng đến tháng 3 âm lịch là mùa này là mùa con cá đó vào gần bờ, nên khi họ đánh về đây đánh mà họ đánh bắt phá, cho nên các người dân ở ven bờ là làm ăn không được, cho nên là khi họ đánh bắt phá thì cá trôi vô dạt bờ, cho nên họ đồn những cái đồn tin đồn thất thiệt. Thời điểm tháng 3, tháng 4 hàng năm là vụ khai thác cá trích, cá lẹp của người dân các xã bãi ngang của tỉnh Quảng Trị.
Tuy nhiên, cứ vào thời gian này, hàng chục tàu cá công suất lớn lại tập trung về vùng biển Cửa Tùng, Cửa Việt để khai thác bằng nhiều hình thức tận diệt như thuốc nổ, đèn cao áp, sung điện, giã cào.
Việc khai thác trái quy định của pháp luật diễn ra ngay tại vùng biển bãi ngang, chỉ cách bờ từ 3 đến 4 hải lý.
Ủy ban nhân dân tỉnh, các cơ quan chức năng của tỉnh và trung ương nên có cái biện pháp cứng rắn hơn.
Để làm sao đó là ngăn chặn cho bằng được.
Cái tình trạng là dùng mìn, dùng bộc phá để mà khai thác trên biển.
Cái thứ hai nữa là cũng phải có cái biện pháp ngăn chặn và xử lý đối với những cái tàu giả tàu bây giờ.
Tàu giã cào cũng có cái hiện tượng tức là đi sát vào bờ, ngay cả cái luồng ven bờ của những người dân ven bờ bãi ngang làng.
Cho nên ảnh hưởng rất lớn, kể cả hao hại tài sản, kể cả con người và kể cả môi trường.
trong năm hai nghìn mười sáu tàu giã cao đã được đặt vào vùng biển bay ngang
trong năm hai nghìn mười bảy lực lượng chức năng ở tỉnh quảng trị đã tổ chức kiểm tra hơn sáu trăm linh lượt tàu thuyền ở trên biển
Bắt giữ 30 trường hợp vi phạm về đánh bắt theo hình thức nghề giã cào, sung điện và thuốc nổ.
Xử phạt hơn 100 triệu đồng, tuy nhiên tình trạng khai thác tận diệt vẫn tiếp diễn và ngày càng tinh vi.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục tiến hành các biện pháp tuần tra và sẽ tiến hành bắt giữ và xử lý nghiêm.
Các cái trường hợp mà dùng các cái hình thức đánh bắt thủy sản bằng thuốc nổ cũng như.
Giả cào và có cái biện pháp xử lý nghiêm theo cái quy định của pháp luật.
Thời gian tới, các lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị sẽ phối hợp huy động ngư dân cùng tham gia bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Và liên kết với lực lượng ở các tỉnh lân cận nhằm tăng cường việc kiểm soát tàu thuyền, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Qua đó, góp phần bảo vệ nguồn lợi tự nhiên, ổn định tình hình ở các địa phương ven biển.